Chào quý vị và các bạn đã đến với tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện nay vẫn còn phức tạp.
Đặc biệt tại các địa phương tiếp nhận người dân từ những tỉnh, thành phố bùng phát dịch trong thời gian qua.
Vậy Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đưa ra những biện pháp phòng chống dịch là phong tỏa hẹp và không cấm đi lại như trước.
Cụ thể phương án đó ra sao, có thích hợp trong thời điểm này hay không?
Chúng ta hãy cùng theo dõi tin tức sau đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng, nhận định.
Việc mở cửa nới lỏng chính sách để sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Không đồng nghĩa với việc buông lỏng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đang thực hiện.
Hiện nay, theo nghị quyết 128, các địa phương đã nới lỏng các hoạt động.
Cũng như nới lỏng việc đi lại.
Tại nhiều tỉnh thành liên tiếp xuất hiện các ổ dịch mới với nhiều ca cộng đồng.
Vì vậy chúng ta phải chấp nhận không thể Zero Covid trong thời điểm này.
Theo vị chuyên gia này, một trong những điều quan trọng là chúng ta không được phong tỏa quá rộng.
Gây ảnh hưởng tới kinh tế và an sinh xã hội của người dân.
Tuy nhiên, cũng không được buông lỏng mà cần đánh giá nguy cơ dịch bệnh đến đâu, phong tỏa đến đó.
Phong tỏa để vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế và an sinh xã hội.
Cho người dân.
Về nguyên tắc, khi còn ca mắc trong cộng đồng vẫn phải giám sát chặt chẽ dịch.
Nếu không kiểm soát được, dịch sẽ có nguy cơ bùng phát.
Phó giáo sư Fu nhấn mạnh.
Tôi cho rằng trong việc phòng chống dịch, càng phát hiện ca bệnh sớm càng tốt.
Quây ổ dịch càng nhỏ càng tốt.
Chúng ta vẫn phải thực hiện các công việc như truy vết, có ổ dịch nào vẫn phải phong tỏa.
Có các biện pháp dập dịch, phong tỏa dịch diện hẹp nhất có thể.
Phong tỏa theo nguy cơ không để ảnh hưởng đến kinh tế xã hội, không vì dịch mà cấm đi lại của.
Hiện nay, tình trạng chủ quan, tập trung đông người, không thực hiện tốt 5K.
Sau khi được nới lỏng có thể tạo điều kiện cho SARS-CoV-2 lan ra nhiều khu vực.
Đặc biệt nguy hiểm tại những nơi có tỷ lệ tiêm chủng vaccine còn thấp.
Vì vậy, chuyên gia cảnh báo tất cả địa phương đều phải cảnh giác cao độ.
Nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như xét nghiệm, truy vết, cách ly.
Khoanh vùng, phong tỏa và ngăn ngừa, tránh để ổ dịch bùng phát.
Bên cạnh đó.
Người dân phải đảm bảo thực hiện tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Nếu lơ là chủ quan, dịch hoàn toàn có thể bùng trở lại.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, những ngày này.
Tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp hơn bao giờ hết, với số ca mắc trong cộng đồng tăng cao.
Đơn cử như ngày 9 tháng 11, số ca mắc COVID-19 mới đã lên mức kỷ lục với hơn 200 ca, hơn 100 ca trong cộng đồng.
Trước tình hình này, Phó giáo sư Trần Đắc Phu cho rằng Hà Nội cần cảnh giác cao độ.
Cần thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ, thực hiện thích ứng, linh hoạt, kiểm soát dịch có hiệu quả để thực hiện mục tiêu kép.
Phó giáo sư Phu nhấn mạnh.
Việc xét nghiệm các đối tượng nguy cơ, vùng nguy cơ, đặc biệt xét nghiệm hàng ngày tất cả các trường hợp sốt, ho, khó thở.
Để phát hiện ổ dịch, khoanh vùng dập dịch kịp thời, đồng thời đánh giá nguy cơ đúng để có đáp ứng phù hợp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Giám đốc Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh Tăng Chí Thượng cho biết.
Sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18.
CT UBND của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Tình hình dịch trên địa bàn thành phố tạm thời ổn định, nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Toàn thành phố đã có 13 quận huyện đạt tiêu chí vùng xanh, cấp độ 1, nguy cơ thấp.
Quận huyện trong vùng vàng, cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Và các huyện Cần Giờ, Nhà Bè trong vùng cam.
Cấp độ 3, nguy cơ cao.
Giám sát diễn biến dịch mỗi ngày cho thấy số ca mắc mới đang điều trị tại nhà.
Và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong thời gian gần đây.
Do đó, Sở Y tế đã hình thành các đội phản ứng nhanh điều tra, kiểm soát dịch.
Do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm đảm trách và kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Với lực lượng các y bác sĩ dự bị do các trung tâm y tế và các bệnh viện đảm trách.
Thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang trong những ngày căng thẳng.
Vấn đề tiêm vaccine tại thành phố vẫn đang được triển khai.
Thành phố vừa phải đảm bảo được an toàn để người dân được đi lại và hoạt động sản xuất.
Vừa phải phòng chống dịch để không bị lây lan cộng đồng quá nhiều.
Vấn đề tiêm vaccine, Hà Nội phải tiếp tục triển khai mạnh để bao phủ tiêm đủ hai mũi cho người dân.
Đặc biệt người già, người bệnh nền, đồng thời cũng quan tâm lưu ý tới các đối tượng người nhập cư.
Học sinh, sinh viên ở các tỉnh về Hà Nội học tập và làm việc.
Triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Bên cạnh đó, vấn đề vaccine COVID-19 cho trẻ em có an toàn hay không?
Đang là chủ đề rất nhiều bậc phụ huynh quan tâm đến.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Việc tổ chức tiêm cho trẻ em đã tổng kết, đánh giá, nghiên cứu, trao đổi với WHO.
Quỹ Nhi đồng, CDC Hoa Kỳ, các nhà khoa học cho phép tiêm mRNA cho trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết vaccine đã tiêm gần 40 nước, quốc gia.
Tiêm từ lứa tuổi cao xuống thấp.
Ở nhóm có bệnh lý nền. Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long,
Hiện vaccine duy nhất được sử dụng cho trẻ em tại Việt Nam là Pfizer.
Cơ chế tác động vaccine này khi vào cơ thể không xâm nhập vào hệ gen.
Chỉ xâm nhập vào bào tương, kết hợp tạo ra kháng thể, không xâm nhập trực tiếp vào các ADN.
Nên WHO, FDA khẳng định không gây đột biến, không gây ảnh hưởng sinh sản.
Tuy nhiên, chúng ta cần tiếp tục theo dõi.
Vaccine thứ hai được đánh giá an toàn với trẻ em là vaccine công nghệ bất.
Sinopharm, Bộ trưởng khẳng định mọi vaccine Việt Nam sử dụng tiêm cho trẻ đều an toàn.
Được WHO khuyến cáo sử dụng. Bộ Y tế cũng tham khảo WHO trước khi sử dụng vaccine này cho trẻ em.
Xem xét áp dụng cách ly tại nhà, thu gọn cách ly tập trung.
Chuẩn bị cơ sở điều trị để nếu dịch có bùng ra không bị động.
Những trường hợp đi cách ly tập trung khi đã tiêm đủ hai mũi, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Bộ đã trao đổi với thành phố Hà Nội, trong những trường hợp như vậy thì không bắt buộc.
Cách ly tập trung 14 ngày và trong hướng dẫn của Bộ Y tế đã nêu rất rõ.
Trường hợp như vậy chỉ cách ly tại nhà 7 ngày.
Đồng thời, Bộ Y tế đã có văn bản đưa ra các mức độ về những đối tượng tiêm hai mũi vaccine. Một.
Mũi vaccine, người chưa tiêm và người đã khỏi bệnh thì như thế nào?
Bộ trưởng đề nghị các địa phương cần thống nhất trong vấn đề thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Bởi vì hiện nay đã chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả.
Thì phải quản lý những rủi ro và làm.
Tốt trên bình diện chung của tất cả địa phương để tạo sự thống nhất đồng bộ.
Song song với đó, trong lúc này cần tập trung huấn luyện, đào tạo cho y tế cơ sở.
Để đáp ứng với nhu cầu nếu dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Làm tốt công tác truyền thông, triển khai mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Vì đó là cách giải quyết được nhiều ách tắc, vướng mắc tồn tại như trong thời gian qua.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Hà Nội cần có phương án thích ứng.
Linh hoạt trong đáp ứng phù hợp với hoạt động, ngành nghề.
Theo địa bàn để vừa phòng chống dịch tốt và vừa làm kinh tế hiệu quả.
Có phương án cho học sinh đến trường.
Ông Phu nhấn mạnh, vai trò của người dân rất quan trọng.
Vì dịch ở trong dân mà chỉ có người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch mới có hiệu quả.
Trong đó, người dân cần tiếp tục thực hiện thật tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Vì chỉ có 5K mới có thể cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Hiện nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, mức độ bao phủ tiêm.
Vaccine mũi 1 đã được mở rộng.
Đến nay, nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hoàn thành tiêm COVID-19.
Mũi 1 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Như quận Tân Bình, Phú Nhuận, quận 8, quận 4, huyện Cần Giờ.
Bên cạnh đó, một số huyện cũng cơ bản hoàn thành chiến dịch này.
Và đang tổ chức tiêm vét như huyện Hóc Môn đã tiêm cho 35.000 học sinh.
Hiện huyện Hóc Môn vẫn duy trì một số điểm tiêm tại trung tâm y tế.
Hoặc bệnh viện huyện để tiêm cho học sinh đủ tuổi nhưng chưa được tiêm.
Theo thống kê, có khoảng 11,3% học sinh đủ tuổi nhưng chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đa số những học sinh này đều thuộc nhóm học sinh F0 đang ở quê và phụ huynh không đồng ý tiêm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm nhận định.
Chiến dịch tiêm chủng được tổ chức an toàn, công tác tiêm chủng diễn ra trật tự.
Và theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, thí điểm tại huyện Củ Chi và quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh là hơn 700.000 trẻ em. Quý vị và các bạn vừa theo dõi tin tức COVID-19.